Sản lượng lúa của nhiều địa phương sụt giảm mạnh do dịch bệnh lũ lụt, số diện tích thiệt hại.
Chiếm đến 50% trong tổng số diện tích lúa toàn tỉnh, do đó đã đẩy giá lúa gạo tại thị trường.
Phía Bắc tăng mạnh. Hiện nay, toàn tỉnh có tới 9.100 hectare mất trắng do bệnh lùn sọc đen.
Hơn 20.000 hectare mất trắng do úng ngập. Do đó giá lúa trên địa bàn Nam Định đang đứng ở mức cao.
Lúa Bắc Thơm 7 đã lên tới trên 9.000 đồng một kg, tăng hơn từ 1.500 tới 2.000 đồng một kg so với.
Mọi năm. Các giống khác cũng tăng khoảng trên 1.000 đồng một kg. Cục Trồng trọt, Bộ Nông nghiệp và.
Phát triển Nông thôn cho biết, tính đến nay, năng suất lúa cả năm tại miền Bắc sẽ giảm khoảng 260.
Tấn. Tuy nhiên do Nam Trung Bộ được mùa, tăng sản lượng lên khoảng 400.000 tấn.
Cộng với sản lượng lúa đồng bằng sông Cửu Long vẫn duy trì ở mức khá nên nhiều khả năng tổng.
Sản lượng lúa trên phạm vi cả nước vẫn có thể được cân đối. Mặc dù vậy, giá lúa được dự báo.
Sẽ đứng ở mức cao trong thời gian tới.